Trong năm 2019, mặc dù môi trường chiến lược phức tạp hơn trước.
Song với tinh thần chủ động nắm bắt cơ hội và vượt qua thách thức.
Công tác đối ngoại của Đảng và Nhà nước ta đã được triển khai đồng bộ, hiệu quả.
Góp phần duy trì môi trường hòa bình, thu hút các nguồn lực cho phát triển.
Giữ vững chủ quyền toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Và nâng cao hơn nữa vị thế đất nước trên trường quốc tế.
Mời quý vị cùng chúng tôi điểm lại những dấu ấn đối ngoại trong năm 2019 vừa qua.
Qua ghi nhận ngắn ngay sau đây.
Đầu năm 2019, Việt Nam vinh dự được chọn là nơi diễn ra hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Việc cả Hoa Kỳ và Triều Tiên đều đề nghị Việt Nam là nước chủ nhà.
Nơi tổ chức hội nghị là thể hiện sự coi trọng của cả hai nước đối với Việt Nam.
Sự ghi nhận vị thế quốc tế, kinh nghiệm và khả năng bảo đảm an ninh cho sự kiện quốc tế lớn.
Nhất là nhìn nhận về những thành tiệu phát triển của Việt Nam trong nhiều lĩnh vực khác.
Qua dịp này, Việt Nam có điều kiện được giới thiệu với các nước.
Qua các phương tiện truyền thông với hơn 3.000 phóng viên đến từ 200 hãng thông tấn báo chí quốc tế từ nhiều châu lục.
Qua đó thế giới có thể nhìn thấy tận mắt những thành tiệu phát triển kinh tế, xã hội, con người đất nước Việt Nam.
Nhìn chung là đánh giá cao về cái quá trình chuẩn bị của Việt Nam.
Và đưa những hình ảnh tôi nghĩ rằng là rất là đẹp và rất là nhiều về đất nước Việt Nam.
Việt Nam chính thức được bầu là thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2000.
hai nghìn hai mươi một với một trăm chín mươi hai trên một trăm chín mươi ba phiếu
Đây là số phiếu ủng hộ cao kỷ lục của lịch sử 75 năm phát triển của Liên Hợp Quốc.
Thể hiện là các nước hết sức là coi trọng cái vai trò vị thế của Việt Nam và uy tín của Việt Nam.
Và đặc biệt là khả năng của Việt Nam tham gia vào Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Để đóng góp vào các công việc chung của thế giới.
Việt Nam và EU chính thức ký kết hiệp định thương mại và đầu tư vào ngày 30 tháng 6 năm 2015.
Đưa Việt Nam trở thành quốc gia ASEAN thứ hai ký kết các hiệp định với EU.
Việc ký kết EVFTA và IPA là một trong những thời khắc lịch sử quan trọng của chặng đường 30 năm phát triển quan hệ Việt Nam và EU.
Dấu mốc mới chứa đựng cơ hội hợp tác lớn, song cũng đòi hỏi rất nhiều nỗ lực chung.
Với hai cái hiệp định vừa được ký kết thì nó sẽ tạo ra những cái động lực mới để thúc đẩy cái quan hệ kinh tế thương mại đầu tư.
Đây là một cái hiệp định mà có cái mức độ cam kết cắt giảm thuế rất là sâu.
Ngay sau khi mà hiệp định có hiệu lực thì khoảng 85% số lượng hàng hóa của Việt Nam sẽ được cắt, số dòng thuế của Việt Nam sẽ được cắt giảm thuế.
Ngày 5 tháng 10 tại Hà Nội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Thủ tướng Hun Sen đã chính thức ký kết hai văn kiện pháp lý quan trọng.
Ghi nhận thành quả 84% việc phân giới cắm mốc sau hơn 36 năm đàm phán.
Đây là một dấu mốc lịch sử vô cùng quan trọng, làm nền tảng tiến tới hoàn thiện phân giới cắm mốc 100% đường biên giới giữa hai nước.
Ta hợp tác để vừa bảo vệ Tổ quốc mình.
Nhưng mà vừa đóng góp vào hòa bình ổn định của khu vực và trên thế giới.
Chúng ta đặt cái lợi ích và hòa bình của đất nước mình vào chung trong lợi ích hòa bình của khu vực và thế giới.
Việt Nam đã tham gia chủ động tích cực tại các hội nghị và đã lồng ghép được các ưu tiên của Việt Nam vào định hướng công tác năm 2000.
Tại lễ chuyển giao vai trò Chủ tịch ASEAN, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Chính thức công bố chủ đề gắn kết và chủ động thích ứng.
Các ưu tiên và sự chuẩn bị của Việt Nam cho nhiệm vụ quan trọng và vinh dự này vào năm 2020, đánh dấu 5 năm hình thành cộng đồng ASEAN.
Quan trọng là chúng ta phải cố gắng để tận dụng được những cái lợi thế, những cái thế mạnh mà cái vai trò kép nó đem lại.
Cái vị thế chúng ta, cái tiếng nói của chúng ta nó thuận hơn.
Thế mà chúng ta sẽ cố gắng làm sao để mà làm một việc mà có hai tác dụng.
Làm cho ASEAN thì cũng có tác dụng ở Liên Hợp Quốc.
Và ngược lại.
Làm sao mà làm những gì chúng ta làm ở Hội đồng Bảo an thì cũng có tác dụng lại đối với ASEAN.
Một năm đầy sôi động với nhiều hoạt động đa phương song phương.
Quan trọng diễn ra từ đầu năm đến tận những tháng cuối năm đã kết thúc.
Ngay trong những ngày đầu tiên của năm hai nghìn.
Việt Nam sẽ đảm nhận hai vai trò quan trọng.
Chủ tịch ASEAN và Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Với kinh nghiệm và sự chủ động, Việt Nam đã sẵn sàng cho những nhiệm vụ quan trọng này.
Thưa quý vị, nhân dịp này, phóng viên của chúng tôi cũng đã có cuộc trao đổi với đồng chí Phạm Bình Minh.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao về định hướng công tác ngoại giao năm hai nghìn.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Trong năm 2020 thì chúng ta sẽ đảm nhận vai trò kép Chủ tịch ASEAN.
Cũng như là Ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Vậy thì những thuận lợi cũng như là thách thức khi mà chúng ta đảm nhận vai trò kép này là gì?
Cũng không phải đây là lần đầu tiên chúng ta là thành viên của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Nhưng lần này chúng ta vào với cái trọng trách là cũng hết sức nặng nề.
Là bởi vì cái tình hình thế giới tiếp tục có những phức tạp.
Tình hình ở trong Liên Hợp Quốc, đặc biệt trong Hội đồng Bảo an.
Vấn đề lợi ích, những khác biệt trong Hội đồng Bảo an.

Nhưng đó cũng là cái cơ hội của chúng ta để chúng ta thể hiện được cái vai trò trách nhiệm chúng ta đóng góp.
Vào những vấn đề chúng ta có thể đóng góp được.
Thời chúng ta cũng lại có một cái vai trò hết sức quan trọng.
Cùng một lúc là chủ tịch của ASEAN.
Và chính vai trò chủ tịch ASEAN, chúng ta cũng rất mong muốn với cái chủ đề của chúng ta là.
Gắn kết và chủ động thích ứng.
Thì cái này là đáp ứng cái quan tâm chung của các nước ASEAN hiện nay.

để có thể thích ứng được hay là chủ động thích ứng được
với biến đổi của tình hình thế giới
và đặc biệt là cái sự cạnh tranh gãy gắt của các nước trong khu vực
Trọng đã nói là chúng ta đảm nhiệm cái vai trò kép, là cái nhiệm vụ hàng đầu trong công tác đối ngoại của Việt Nam trong năm 2020.
Nhưng mà cũng đồng thời chúng ta vẫn phải tiếp tục tất cả các cái chính sách đối ngoại.